Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa có ý kiến chỉ đạo về việc đầu tư xây dựng dự án cảng hàng không Sapa, tỉnh Lào Cai.
Trước đó, tỉnh Lào Cai đã kiến nghị xây dựng cảng hàng không Sapa dân dụng kết hợp với quân sự đặt tại xã Cam Cọn, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải thực hiện phê duyệt quy hoạch chi tiết, điều chỉnh cảng hàng không Sapa theo đúng quy định, làm cơ sở triển khai thực hiện đầu tư.
Ubnd tỉnh Lào Cai phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải và các cơ quan liên quan triển khai việc đầu tư xây dựng cảng hàng không Sapa theo đúng quy định.
Theo quy hoạch phát triển giao thông vận tải hàng không giai đoạn đến năm 2020, định hướng đến năm 2030 đã được Thủ tướng phê duyệt.
Giai đoạn đến năm 2030, cảng hàng không Sapa được đưa vào khai thác, có cấp 4C và công suất 3 triệu khách một năm.